Trong thời gian gần đây, tại một số địa bàn của tỉnh Cà Mau đã xuất hiện các nhóm đối tượng mạo danh là nhân viên của các công ty sản xuất, kinh doanh hàng gia dụng, thực phẩm chức năng để tổ chức hội nghị hội thảo, giới thiệu bán sản phẩm.
Với giá thành rẻ hơn thị trường thì chiêu thức này của các đối tượng tiếp tục thu hút được nhiều người dân, chủ yếu là người lao động tham gia.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã vào cuộc xác minh và đưa ra cảnh báo người dân cần hết sức cảnh giác, tránh bị lừa đảo.
Hơn 10 ngày trước, một người dân trú tại phường 8 thành phố Cà Mau đến trình báo với cơ quan công an về việc có nhóm đối tượng lạ mặt đến khu vực chị sinh sống để thông báo về việc tổ chức hội thảo để quảng bá và bán các sản phẩm gia dụng như chảo chống dính, bếp điện tử, nồi cơm điện với giá ưu đãi.
Như vậy là cái buổi sáng là tạo được cái lòng tin của người dân gần như tuyệt đối, tại vì nó đưa món gì nó cũng trả tiền lại hết nguyên trong buổi sáng.
Đó là cái niềm tin của người dân mà buổi sáng thì nó gài mình để nó muốn buổi chiều lại đầy đủ là nó kêu tạm ứng 50 ngàn, bây giờ ai cũng đưa 50 ngàn hết thì buổi chiều buộc họ phải quay lại.
Đó là lý do để buổi chiều người ta đi lại đầy đủ hết và người ta kiếm tiền. Mà trong lòng người ta nghĩ kiếm tiền là để là nó cũng trả lại, tại vì nó đã nói là mở siêu thị để bà con xài thử, bà con biết chất lượng để bà con ủng hộ. Đó là cái mà người ta đặt niềm tin.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an.
Tỉnh Cà Mau phối hợp với công an thành phố tiến hành kiểm tra tại một khách sạn lớn thuộc địa bàn thành phố Cà Mau, phát hiện Vũ Thị Hạnh, trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, đang tổ chức hoạt động mua bán sản phẩm hàng hóa có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi chưa được phép của các cơ quan tổ chức theo quy định. Mở rộng kiểm tra tại hai khách sạn khác, phát hiện Bùi Văn Tùng và Nguyễn Thanh Giang tổ chức cùng 25 đối tượng khác có liên quan. Chỉ để thỏa thuận miệng hả?
Qua đó là mời gọi bà con tham gia mua sản phẩm để dùng thử hoặc là mua.
Để được mua một tặng một hoặc là mua miễn phí.
Sau đó là tạo được lòng tin của bà con thì các đối tượng đã có hành vi là lừa dối bà con bán các cái sản phẩm giá là nó cao hơn gấp bội ở thị trường.
Ví dụ các sản phẩm giá chỉ có là 500-600 ngàn nhưng các đối tượng đã lợi dụng và bán cho bà con cái giá 5-6 triệu, 10 triệu.
Quá trình kiểm tra tại các địa điểm, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 620 sản phẩm đồ gia dụng các loại nghi vấn nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không nhãn mát.
Theo hồ sơ vụ việc, chỉ trong thời gian ngắn, chưa đến một ngày, nhóm đối tượng trên đã bán được số lượng hàng hóa trị giá vài trăm triệu đồng. Nếu phát hiện các trường hợp mà các đối tượng lạ mặt.

Mà bà con đến dự thì rất dễ dàng bị sập bẫy đối tượng. Mới đây, Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cũng đã mời làm việc với 5 đối tượng tổ chức quảng bá và bán sản phẩm thực phẩm chức năng không có giấy phép.
Có giá trị hàng hóa thấp hơn rất nhiều lần so với giá mà các đối tượng bán cho bà con.
Thậm chí qua kiểm tra chất ma túy trong cơ thể, phát hiện cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Chính vì vậy, người dân.
Nên kiểm tra rõ thông tin về đơn vị tổ chức quảng bá sản phẩm, nguồn gốc và hóa đơn hàng hóa, tránh bị sập bẫy lừa đảo của các nhóm đối tượng khác.